Một nhóm đối tượng chuyên tổ chức hoạt động cho vay lãi nặng trên địa bàn huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh, thu lời bất chính hàng trăm tỷ đồng, vừa bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng.

Cơ quan công an xác định từ tháng 4 năm 2018 đến thời điểm bị bắt giữ, Nguyễn Văn Định đã cho tổng số 874 trường hợp vay tiền với mức lãi suất trung bình từ 3.000 đồng một triệu một ngày đến 10.000 đồng một triệu trên một ngày, tương ứng từ 180% đến 360% một năm. Tổng tiền lãi thu